Năm năm về trước, Aline Rebo, cô sinh viên 21 tuổi người Thụy Điển, đã đến Việt Nam chỉ để khám phá.
Những điều mới mẻ ở đất nước xa lạ, nhưng chuyến đi ấy đã níu chân Alin gắn bó với mảnh đất này.
Gần 3 thập kỷ cùng với hành trình kỳ diệu mang tên Ngôi nhà may mắn, nơi mà những mảnh đời cơ.
Nhỡ, những thân phận yếu thế không gục ngã trước số phận. Họ bù khuyết cho nhau để cùng nỗ lực vươn.
Lên cùng xây dựng một cuộc sống tốt đẹp hơn. Khi Tim mới sang Việt Nam thì những người khổ.
Nhiếc đã có biết đến mình, cho nên lúc đó là hay đi ban đêm, đi xe máy, đầu tiên đi xe đạp, đi gặp.
Mấy cái trường hợp mà những người sống ở ngoài đường, trong số thì có trẻ em lang thang, rồi có người lớn.
Tuổi, vô gia cư, đủ loại người rất là thiếu may mắn. Và lúc đó là Tim làm quen với họ và sau khi họ.
Tin tưởng mình thì Tim mời họ về nhà may mắn. Dạ, cô là dạy cho con nhiều kiến thức mới với lại.
Nhiều bài học hay rồi còn nhiều điều thú vị nữa. Ước mơ sau này của con là.
Bằng nguồn lực của mình, một mái ấm thực sự đã được cô gái này tạo dựng tại thành phố Hồ Chí.
Minh trở thành nơi che chở, nuôi dạy hàng trăm trẻ em lang thang và cũng là địa chỉ để nhiều.
Người yếu thế khác tìm đến đây học nghề, hướng nghiệp, tìm kiếm một tương lai tươi sáng hơn.
Kiếm cái nghề phù hợp nhất đối với khả năng của họ, và khi họ đã học nghề xong thì những người đi.
Lại bằng xe lăn rất là khó mà hòa nhập trở lại với xã hội, cho nên là ở đây chúng tôi cũng tạo việc làm cho họ và mỗi tháng là họ sẽ có tiền lương. Mục đích chính của mình là làm.